Coi kho sách ở khu ủy Liên khu 5. Chính những cuốn sách về âm nhạc trong kho ấy đã giúp chàng trai trẻ mày mò tự học và tập sáng tác.
Niềm đam mê âm nhạc còn được nuôi dưỡng qua những buổi ngồi xem các nghệ sĩ đóng kịch, hát bài tròi rồi được một người chơi guitar chỉ dẫn những nốt nhạc đầu tiên.
Năm 1953, Thuận Yến được biệt phái sang quân đội và được giao nhiệm vụ là một chiến sĩ văn nghệ biểu diễn cho bộ đội và dân công.
Do có năng khiếu âm nhạc nên năm 1961, Thuận Yến được cử ra Bắc học trung cấp sáng tác tại Trường Âm nhạc Việt Nam.
Là con gái đầu của nhạc sĩ Thuận Yến, với nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam, người cha luôn là nguồn cảm hứng, niềm động lực mạnh mẽ, nâng bước cô trên suốt chặng đường hoạt động nghệ thuật.
Nhớ về ngày thơ bé, những lần được cha dẫn đi xem các buổi biểu diễn.
Những đêm lén nhìn ông thao thức với từng khuôn nhạc dở sang.
Cả bầu trời tuổi thơ ấy đã đưa niềm đam mê âm nhạc đến với Thanh Lam lúc nào chẳng hay.
Lam nhớ những cái buổi chiều khi mà học xong thì ba thường dắt hai chị em Thanh Lam và em trai của mình là Chí Minh.
Hồi đó là ở khu Triều Khúc.
Thì ba dắt hai chị em đi buổi chiều, sẩm chiều trong những cái tiếng kêu của ve sầu vào mùa hè.
Và những khói sương chiều ở trong cái khu tập thể đấy, hai ba bố con đi hái những cái bông, những cái ngọn rau dại.
Thanh Lam nghĩ rằng là đó là những cái kỷ niệm của tuổi thơ.
Thanh Lam nghĩ rất là đáng yêu.
Rồi Lam nhớ những cái đêm trời mưa.
Rất là to.
Bà vẫn cứ thắp một ngọn đèn.
Ba thì ngồi viết bài, thế còn Lam thì ngồi học.
Lam cũng rất là nhớ những cái giai điệu đầu tiên của những cái bài hát mà ba vừa nhẩm vừa viết.
Cái điều mà Lam học được của ba đó là không có một cái điều gì trong cuộc sống mà ta dễ dàng có được.
Ta đều có được bởi cái niềm đam mê, bởi cái sự kiên trì và cái khát vọng không bao giờ ngừng lại cả.
Lam vẫn nhớ là cái hình ảnh khi còn nhỏ được thấy ba ngồi trên cái bàn làm việc.
Và mấy chục năm sau vẫn với cái hình ảnh như vậy.
Ông vẫn miệt mài trên những cái trang giấy để viết ra những cái cảm xúc trong cái cảm xúc, những cái tư tưởng của ông trong cuộc sống.
Ông tận tâm chăm sóc, theo sát từng bước đi trong sự nghiệp phát triển âm nhạc của cô con gái.
Đặc biệt với đồng nghiệp hay học trò.
Cố nhạc sĩ Thuận Yến còn là tấm gương mẫu mực, luôn xử lý mọi việc thấu tình đạt lý.
Mỗi khi nhớ về người láng giềng của mình, nhạc sĩ Trương Ngọc Ninh đều khó tránh khỏi những xúc động, bồi hồi.
Tôi với anh Thọ Điến thì đi sáng tác với nhau rất nhiều.
Thì đi với anh Thỏ Điến là anh là con người là rất là thật thà.
Và anh nghĩ gì anh nói cái đấy.
Và đối với anh em bạn bè thì rất là vui vẻ.
Anh là người địa phương, những cái từ của địa phương anh ấy dùng nó ảnh hưởng cả đến chúng tôi.
Thì thoảng gặp nhau cứ kêu trêu anh.
Thì phải nói là anh Thuận Yến ấy là con người đúng là sinh ra trong cái thời hợp cái thời của anh ấy.
Nhất là thời chiến tranh.
Một con người sinh ra vì quê hương, vì đất nước.
Rồi là cống hiến hết cả mình ấy.
Trưởng thành và bộc lộ tài năng âm nhạc từ những ngày trong quân ngũ.
Khi đất nước hòa bình, cố nhạc sĩ Thuận Yến đã nhanh chóng chinh phục công chúng yêu nhạc và giới chuyên môn.
Qua hàng loạt các bản tình ca nhẹ nhàng nhưng sâu lắng như Chia tay hoàng hôn, Khát vọng, Đi trong hương tràm.
Nhưng tình yêu, sự kính trọng của nhạc sĩ Thuận Yến dành cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị cha già kính yêu của dân tộc luôn mãnh liệt.
Chính điều đó đã thôi thúc trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ giúp nhạc sĩ Thuận Yến sáng tác nên hàng loạt các ca khúc về Bác.
Chùm bài hát về Bác của Thuận Yến là bức tranh âm nhạc rất riêng và đa dạng.
Thể hiện nhiều khía cạnh cảm xúc của mỗi người đối với Bác Hồ muôn vàn kính yêu.
Ba cũng có rất là nhiều kỷ niệm với Bác Hồ.
Chính vì vậy những cái bài hát ba viết về Bác Hồ Lam thấy rất là hay, rất là hay, ông viết rất là tình cảm. Những cái câu "Xin khắc sâu ơn người trong tấm hồn, trong tâm hồn Việt Nam." Một cái câu hát, một cái câu rất là giản dị thôi. Rồi là những cái câu như "Như cánh chim không mỏi bay khắp trời.

những câu xin khắc sâu ơn người trong tâm hồn việt nam một câu hát rất là giản dị thôi